Ngày 9 tháng 11, tại cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo Việt Nam và Malaysia.
Hai bên bày tỏ hài lòng về sự phát triển tốt đẹp của quan hệ đối tác chiến lược thời gian qua.
Trên các lĩnh vực chính trị, đối ngoại, quốc phòng an ninh, kinh tế thương mại, đầu tư.
Nhất trí tăng cường hơn nữa trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Phối hợp chặt chẽ tổ chức tốt hoạt động kỷ niệm thiết lập 45 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Malaysia.
Vào năm 2018, tích cực thúc đẩy các cơ quan liên quan sớm triển khai các cơ chế tham vấn song phương.
Và ký kết các thỏa thuận tạo nền tảng pháp lý cho hợp tác trên các lĩnh vực cụ thể.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị hai bên tổ chức tốt các hoạt động kỷ niệm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Như tuần văn hóa Việt Nam tại Malaysia, xúc tiến thương mại, quảng bá du lịch.
Sớm triển khai các cơ chế tham vấn, Ủy ban hợp tác cấp cao về quốc phòng.
Nhóm công tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, chia sẻ kinh nghiệm phòng chống khủng bố.
Giải cứu con tin, cứu hộ cứu nạn, chống cướp biển.
Đề nghị lực lượng chấp pháp biển hai nước tăng cường chia sẻ thông tin và phối hợp giải quyết các vấn đề phát sinh.
Thủ tướng Najib khẳng định phía Malaysia bảo đảm xét xử khách quan, công bằng đối với công dân Việt Nam Đoàn Thị Hương.
Tạo điều kiện thuận lợi, bảo vệ quyền lợi hợp pháp của cộng đồng người Việt đang sinh sống ở Malaysia.